Trước thông tin lan truyền virus ncov có thể lây lan qua bụi khí, đại diện Bộ Y tế khẳng định không hề có điều này.
Cụ thể thông tin này như thế nào? Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi giải đáp của Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn.
Virus nCoV không tự lây truyền qua không khí mà chúng được bao bọc bên trong một môi trường là các dịch cơ thể của người bệnh khi ho, hắt hơi và nói chuyện.
Tuy nhiên, khoảng cách 2 mét sẽ an toàn khi chúng ta tiếp xúc với người bệnh.
Việc lây qua đường không khí đó là đối với những cái giọt bắn từ người bị nhiễm bệnh thì ở khoảng cách 2 mét là trên 2 mét là an toàn.
Thông tin việc virus corona chủng mới ncov có thể lây lan qua aerosol, Thứ trưởng cũng đã giải thích.
Aerosol không phải là bụi khí như một số trang mạng xã hội đã đăng tải, mà là phương pháp khí dung.
Đây là phương pháp điều trị tại chỗ cho các bệnh lý thuộc niêm mạc đường hô hấp như viêm.

Dùng riêng bầu khí dung thì không sao, nhưng hai người dùng chung sẽ bị lây bệnh.
Virus sẽ còn tồn tại trong bầu khí dung, máy và bề mặt vật chất xung quanh người bệnh, có nguy cơ lây nhiễm do tiếp xúc bề mặt.
Nhân viên y tế làm thủ thuật này cho bệnh nhân cũng có nguy cơ mắc bệnh nếu không tuân thủ nghiêm ngặt quy trình kỹ thuật kiểm soát nhiễm khuẩn.
Khi mà chúng ta sử dụng khí dung thì chúng ta có một cái mặt nạ úp lên trên vùng mũi và miệng của người bệnh.
Giống như tôi đang đeo khẩu trang này, và sau đó có một cái ống sẽ dẫn được cái máy phát khí dung gọi là aerosol xịt vào trong này.
Xịt một cách có áp lực và như vậy thì là khi mà vào trong họng xong thì là cái khí dung đó nó vẫn có thể là văng ra hai bên của cái mặt nạ đó.
Khuyến cáo đối với cả các nhân viên y tế khi mà sử dụng các thủ thuật, trong đó có thủ thuật làm khí dung.
Liên quan đến dịch bệnh corona, khuyến cáo cho người dân cần.
Cẩn trọng khi đăng tải hay chia sẻ bất cứ thông tin gì, thông tin không chính xác sẽ làm hoang mang, ảnh hưởng không tốt đến dư luận xã hội.